Từ đầu năm đến nay, dịch cúm gia cầm AH5N1 bùng phát ở 8 hộ chăn nuôi của 3 xã thuộc huyện Vụ Bản và Trực Ninh, tỉnh Nam Định, với tổng số ca gia cầm phải tiêu hủy trên 9.000 con.
Ngay sau khi phát hiện dịch cúm gia cầm, tỉnh Nam Định đã tăng cường công tác khoanh vùng dịch và phòng chống dịch cúm lây truyền từ gia cầm sang người.
Đến thời điểm hiện nay, toàn tỉnh Nam Định có 5 ổ dịch cúm gia cầm AH5N1 tại các hộ chăn nuôi ở xã Trực Thuận, huyện Trực Ninh đang thuộc diện theo dõi vì chưa qua 21 ngày.
Để chủ động phòng chống dịch, ngành y tế Nam Định yêu cầu các bệnh viện trên địa bàn chuẩn bị sẵn sàng nhân lực, vật tư, phương tiện để ứng phó kịp thời với mọi tình huống xảy ra.
Đến nay, Nam Định chưa phát hiện trường hợp nào bị nhiễm cúm liên quan đến gia cầm.
Sở Y tế Nam Định đang khuyến cáo người dân tuyệt đối không ăn da cầm, các sản phẩm da cầm ốm, chết và không rõ nguồn gốc.
Thực hiện nguyên tắc ăn chín uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Cùng với đó, không giết mổ, vận chuyển, mua bán da cầm và các sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc.